Hàng hải quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc, một nguồn tin có quyền đăng nhập vào hệ thống đã thu thập.
Và cung cấp dữ liệu cho báo Mỹ với điều kiện giấu danh tính. Hãng tin sau đó xác thực lộ trình của tàu.
Delhi và nơi tiếp nhiên liệu thông qua dữ liệu trên hệ thống nhận diện tàu tự động AIS mua từ công ty.
Phân tích hàng lái Marine Traffic. Theo đó, các dữ liệu đều cho thấy tàu Delhi cập cảng thành phố.
Trương Châu thuộc tỉnh Phúc Kiến ở Trung Quốc vào nửa đêm ngày 6 tháng 2, neo lại đây khoảng 5 tiếng.
Để tiếp dầu. 3 ngày sau, tàu di chuyển đến thành phố cảng Chu Sơn thuộc tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc.
Tàu di chuyển tiếp đến thành phố Busan của Hàn Quốc và tiếp dầu vào ngày 20 tháng 2, cũng là lần tiếp dầu.
Cuối cùng cho hải trình vượt Thái Bình Dương đến Mỹ. Theo dữ liệu từ hệ thống thông tin và tự động nhận.
Dạng tàu biển tầm xa, không ghi nhận thêm bất kỳ lần cập cảng nào khác của tàu Delhi để bổ sung nhiên liệu.
Khi đi qua kênh đào Panama, các cảng New York, Virginia và Baltimore. Các chuyên gia hàng hải đều cho rằng.
đây là điều rất đáng chú ý
Điều rất bất thường bởi con tàu đáng lẽ phải tiếp nhiên liệu ở một trong những cảng này.
Tàu Daly cũng không đặt lịch tiếp dầu ở New York hay Baltimore sau khi bắt đầu hải trình từ cảng Mỹ để đến Sri Lanka.
Số nhiên liệu mà con tàu tiếp nhận vào tháng 2 đáng ra phải hết sạch trước cả khi con tàu đến được Baltimore.
Điều này dẫn đến giả thuyết rằng tàu Delhi đã mua dầu bẩn từ một bên cung cấp không chính thức nào đó.
Có thể bằng hình thức tiếp liệu trên biển.
Theo các chuyên gia, dầu bẩn thường là nhiên liệu được trộn với nước.
Thế nhưng loại này hiếm khi gây ra sự cố kỹ thuật.
Dầu bẩn có nguy cơ gây tai nạn nghiêm trọng thường là loại được pha với các loại tạp chất nặng.
Có khả năng ăn mòn cao hơn.
Một số chủ tàu thường sử dụng dầu bẩn để tăng tối đa lợi nhuận trong các chuyến hàng.
Vì chúng rẻ hơn nhiều so với các loại dầu đảm bảo chất lượng mua tại cảng.
Theo dữ liệu của LRIT và Marine Traffic, không nêu cụ thể các loại nhiên liệu.
Cũng như nguồn gốc và chất lượng nhiên liệu mà tàu Delhi tiếp nhận.
Giới chuyên gia cho biết, mỗi năm trên thế giới có nhiều sự cố tàu hàng chết máy giữa biển vì dầu bẩn.
Tuy nhiên, các sự cố này thường bị làm ngơ vì chúng xảy ra giữa biển khơi.
Nơi thủy thủ đoàn có đủ không gian và thời gian để xử lý.
Jonathan Arinow, CEO Fuel Trust tại Houston, chuyên về tư vấn quản lý nhiên liệu hàng hải cho biết.
Trong hơn 50 năm qua, người làm trong ngành nhiên liệu tàu thuyền thường xuyên làm ngơ trước những thiệt hại nhỏ vì dầu bẩn.
Họ cho rằng đây là vấn đề không đáng quan tâm.
Ông tiết lộ.
Công ty mình đã phát hiện gần 500 sự cố liên quan đến dầu bẩn trong 2 năm qua.
Arinow nhận định tàu Daly đã gần cạn nhiên liệu khi rời cảng Baltimore vào nửa đêm 25 tháng 3.
Nếu tàu mua dầu bẩn trước đó, tạp chất sẽ lắng xuống đáy bồn dầu.
Và khi nhiên liệu sắp cạn, chúng bị hút vào hệ thống động cơ, gây chết máy cũng như máy phát điện chính.
Khi bị mất điện toàn bộ, hệ thống điều khiển, liên lạc trên tàu sẽ bị tê liệt.
Thủy thủ đoàn dường như đã khởi động máy phát điện dự phòng để khôi phục nguồn điện.
Khiến tàu phủ ra luồng khói đen dày đặc.
Tuy nhiên, họ không khởi động lại được máy chính để hãm tốc độ hay chuyển hướng con tàu.
Ở nơi chật hẹp như sông Patapsco, thủy thủ đoàn không có đủ thời gian lẫn không gian để xử lý sự cố.
Khiến họ không còn cách nào tránh được cú đâm vào trụ cầu Francis Scott Key.
Video do nhóm Stream Team Quaker Francis Scott Key và phát trực tiếp trên mạng cũng cho thấy.
Hệ thống đèn trên tàu Delhi liên tục tắt rồi sáng.
Nó tiến về phía cầu lúc 1 giờ 24 sáng ngày 26 tháng.
Ba, dấu hiệu cho thấy máy phát điện gặp trục trặc.
Arena phân tích, những biểu hiện này cho thấy tàu không chỉ gặp trục trặc động cơ.
Hệ thống máy phát điện trên tàu đã hỏng.
Đây là dấu hiệu nhiên liệu có vấn đề.
Kevin Doyle, người đại diện hãng vận tải Đan Mạch Maersk, công ty thuê tàu Delhi chuyển hàng.
Từ chối bình luận về nghi vấn nhiên liệu không đảm bảo chất lượng của tàu góp phần gây ra tai nạn vào sáng sáng ngày 26 tháng 3.
Royal nói công ty đang theo dõi sát sao cuộc điều tra từ các cơ quan liên quan và đơn vị vận hành con tàu.
Song song với nỗ lực điều tra độc lập của hãng.
Người phát ngôn của IMO, cơ quan Liên Hợp Quốc xây dựng quy định vận tải biển quốc tế và vận hành hệ thống LRIT.
Từ chối bình luận về cuộc điều tra tàu Delhi.
Quan chức này lưu ý, Công ước quốc tế về ngăn chặn ô nhiễm do tàu thuyền.
Quy định nhiên liệu cung cấp cho tàu hàng không được phép hòa lẫn với những hóa chất gây hại hoặc hóa chất.
Các nước thành viên đều phải thông báo cho IMO khi phát hiện ra sự cố liên quan.
Cây cầu Francis Scott Key là huyết mạch giao thông giúp vận hành cảng Baltimore.
Chính vì vậy, sự cố này có thể khiến một trong những hải cảng nhộn nhịp nhất bờ đông nước Mỹ phải ngừng hoạt động vô thời hạn.
Cảng Baltimore đóng vai trò quan trọng đối với hoạt động vận tải ô tô và xe tải nhẹ của các nhà sản xuất châu Âu như Mercedes-Benz, BMW.
Baltimore cũng là cảng xuất khẩu than lớn thứ hai của Mỹ.
Việc ngừng hoạt động có thể ảnh hưởng tới các chuyến hàng.
Đến Ấn Độ. Theo dữ liệu của Hiệp hội Vận tải Đường bộ Mỹ, giá trị hàng hóa được vận chuyển qua đây hàng năm là khoảng 28 tỷ USD.
Không chỉ ảnh hưởng tới hoạt động vận tải hàng hóa, vụ đâm tàu cũng ảnh hưởng tới khoảng 35.000 người dân thường xuyên sử dụng cây cầu mỗi ngày.
Chia sẻ với Reuters, chuyên gia nghiên cứu Jonah Freemark tại Viện Nghiên cứu.